Dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5, người lao động được nghỉ liên tục 5 ngày.
Chính vì vậy mà lượng hành khách đi lại các tỉnh Nam Trung Bộ khá lớn, dẫn đến giá vé tàu xe cũng tăng theo.
Tại Phú Yên, các doanh nghiệp vận tải khách đã đăng ký điều chỉnh giá vé tăng lên đến 40% so với ngày thường.
Tuyến thành phố Hồ Chí Minh, Phú Yên và ngược lại, các doanh nghiệp vận tải đã đăng ký tăng giá vé lên từ 20 đến 40% so với ngày thường.
Trước lễ, giá vé tăng áp dụng từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 4, sau lễ là ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Với mức tăng này, giá vé giường nằm cao nhất là 700.000 đồng một vé và giá thấp nhất cho ghế ngồi là 310.000 đồng một vé.
Phú Yên có khoảng 100 phương tiện của 20 doanh nghiệp vận tải khách chạy cố định tuyến Phú Yên thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Trong dịp lễ này, thanh tra giao thông tỉnh Phú Yên sẽ xử lý nghiêm những nhà xe nào cố ý tăng giá vé quá cao, vượt quy định.
Các cơ quan chức năng của tỉnh yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh vận tải bán đúng giá vé đã kê khai và niêm yết tại các bến xe, doanh nghiệp.